Sau hơn 5 năm thi công, đến nay đã bảo đảm yêu cầu thông xe.
Dự án có tổng chiều dài toàn tuyến 139,5 km, trong đó tuyến cao tốc có chiều dài 131,5 km.
Đoạn nối tuyến cao tốc với quốc lộ 1A có chiều dài 8 km được chia làm 13 gói thầu xây lắp chính với tổng mức đầu tư giai đoạn 1 khoảng 34,5 nghìn tỷ đồng.
Trong dự án này, vốn vay cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản JICA lên trên 798 triệu đô la Mỹ và vốn vay ngân hàng thế giới là hơn 590 triệu đô la Mỹ.
Các khu công nghiệp của Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi, góp phần phân luồng giao thông hiệu quả để kết nối vận chuyển quốc tế trong khu vực tam giác kinh tế Việt Nam, Lào, Campuchia qua hành lang kinh tế Đông Tây đến các cảng biển miền Trung Việt Nam.